Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Đã gửi điện mừng đến Ban Chấp hành Trung ương Đảng ta.
Đồng chí Raúl Castro Ruz, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Và đồng chí Kim Jong Un, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên đã gửi điện mừng đến đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.